Mở đầu là thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Công an huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Về việc triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn.
Tăng vật thu giữ là 39 bánh heroin, hai đối tượng bị bắt giữ là Hạng A Lau và Sồng Thị Di.
Cùng chú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Trước đó tại km 379 thuộc địa phận bản Chon Trăm, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Tổ công tác công an huyện Tân Uyên phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra tín hiệu dừng xe.
Các đối tượng cố tình lao thẳng vào đồng chí trực tiếp ra tín hiệu dừng xe để tẩu thoát.
Tổ công tác có mặt kịp thời cùng hỗ trợ khống chế đối tượng.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng Hạng A Lau chống trả quyết liệt.
Đồng thời dùng súng K59 bắn thẳng vào lực lượng vây bắt.
Và trúng vào chân của một quần chúng tham gia hỗ trợ bắt đối tượng.
Sau khi nổ súng, Hạng A Lau và Sồng Thị Dí bỏ chạy lên khu vực đồi cây.
Thuộc địa phận bản Tạng Đán, xã Thân Thuộc tìm đường thoát thân.
Để lại hiện trường xe máy và một túi sách màu đen, bên trong có 39 bánh heroin.
Trước tình hình trên, ban giám đốc công an tỉnh đã cử hai đồng chí.
Phó giám đốc công an tỉnh và lực lượng cảnh sát cơ động xuống hiện trường trực tiếp chỉ đạo vây bắt.
Đến hơn 17 giờ cùng ngày, cả hai đối tượng đã được khống chế, bắt giữ an toàn.
Thu giữ một khẩu súng K59 và 7 viên đạn.